Công an tỉnh Bình Thuận đã bắt giữ Ngô Thanh Xuân khi đang trên đường lẩn trốn.
Theo điều tra ban đầu, vào khoảng 11 giờ đêm qua, tại nhà ông Bùi Văn Phước ở xã Hàm Đức, huyện Hàm Thuận Bắc có tổ chức ăn nhậu và hát karaoke.
Trong lúc nhậu xảy ra mâu thuẫn khi tranh cãi về giá trị của chiếc điện thoại Vertu, Ngô Thanh Xuân đã đánh anh Phan Văn Hùng.
Anh Hùng sau đó chạy qua nhà anh Từ Văn Hoàng ở gần đó, nhờ người này trở lại vào chỗ nhậu để lấy xe máy về.
Khi hai người đang lấy xe ra về thì Xuân dùng dao đâm khiến anh Hùng và anh Hoàng tử vong.
Sau khi gây án, Xuân ra quốc lộ 1A bắt xe bỏ trốn nhưng đã bị lực lượng công an chặn bắt kịp thời.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Châu Thành, tỉnh Trà Vinh đã làm rõ và mời 8 thanh niên có liên quan trong vụ cố ý gây thương tích xảy ra tại một quán nhậu ở xã Lương Hòa, huyện Châu Thành lên cơ quan công an làm việc.
Sau khi dự tiệc sinh nhật vào đêm 6 tháng 1.
Tám thanh niên nói trên rủ nhau đến.
Quán Hải Đăng ở xã Lương Hòa để tiếp tục nhậu.
Khi đi có mang theo hai cây dao.
Xảy ra mâu thuẫn, nhóm thanh niên trên đã dùng dao tự chế tấn công khiến anh Lữ Phát Đạt là chủ quán bị thương ở vai.
Anh Lâm Tấn Hào, bạn của chủ quán cũng bị chém đứt gân tay.
Ngay sau đó cả nhóm bỏ trốn khỏi hiện trường.
Qua 3 ngày tích cực điều tra, Công an huyện Châu Thành, tỉnh Trà Vinh đã làm rõ số đối tượng nói trên.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đều khai nhận hành vi phạm tội.
Với hai tội danh giết người và cướp tài sản, bị cáo Lê Thanh Tuyền sinh năm 1900.
Trú tại xã Ngọc Thanh, thành phố Phúc Yên, vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc tuyên tổng hình phạt là 22 năm tù giam.
Theo cáo trạng, vào tối ngày 10 tháng 3 năm 2018, khi thấy bà Nguyễn Thị Thúy Liễu đóng cửa hàng để về.
Tuyền đã đột nhập vào cửa hàng trộm cắp tài sản.
Khi Tuyền đang lục tìm tài sản để trộm cắp thì bà Liễu quay lại cửa hàng.
Lo sợ bà Liễu nhận ra mình.
Nên Tuyền nảy sinh ý định giết người bị đầu mối.
Giữ tư thế bịt miệng và bóp cổ được khoảng 2 đến 3 phút thì bà Liễu bất tỉnh.
Nghĩ rằng bà Liễu đã chết nên Tuyền buông tay ra, lục tìm lấy tài sản của bà Liễu trị giá trên 16 triệu đồng.
Sau đó bỏ trốn.
Bà Liễu sau đó đã tự tỉnh lại và được người thân đưa đi bệnh viện điều trị.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Lê Thanh Tuyền 14 năm tù về tội giết người.
8 năm tù về tội cướp tài sản.
Tổng hợp hình phạt là 22 năm tù giam.
Ba đối tượng đang đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa tại nhà của Phạm Văn Hiền, 41 tuổi.
Ở xã Phú Lương, huyện Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh.
Thì bị lực lượng thuộc phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bắc Ninh bắt quả tang.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ hơn 200 triệu đồng cùng nhiều vật chứng liên quan.
Bước đầu các đối tượng khai nhận chủ nhà Phạm Văn Hiền cùng Nguyễn Văn Huỳnh đứng ra tổ chức đánh bạc.
Mỗi con bạc vào sới phải nộp từ 500.000 đồng đến 1 triệu đồng tiền hồ.
Sới bạc này hoạt động được khoảng một tuần.
Để tránh sự phát hiện của lực lượng công an, các đối tượng thường hoạt động vào ban đêm.
Và liên tục thay đổi địa điểm, chọn những nơi có tường rào kiên cố.
Hệ thống camera lắp đặt xung quanh để có thể dễ dàng quan sát, phát hiện người lạ ở bên ngoài.
Vận chuyển gần 4.000 sản phẩm mỹ phẩm không rõ nguồn gốc xuất xứ đi tiêu thụ.
Một đối tượng vừa bị cảnh sát môi trường công an tỉnh Lào Cai phát hiện bắt giữ.
Vào khoảng 4 giờ chiều qua, nhận được tin báo của quần chúng nhân dân về một đối tượng điều khiển xe gắn máy.
Đang tập kết hàng hóa tại khu vực quảng trường ga, phường Phố Mới, thành phố Lào Cai có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Tổ công tác phòng cảnh sát môi trường đã tiến hành xác minh kiểm tra.
Lái xe Trần Anh Tố đang vận chuyển lô hàng gồm 7 thùng bìa giấy, bên ngoài có ghi chữ nước ngoài.
Bên trong có chứa gần 4.000 sản phẩm mỹ phẩm.
Tại thời điểm kiểm tra, Trần Anh Tố không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của lô hàng nói trên.
Nên đã bị lực lượng chức năng lập biên bản tạm giữ lô hàng. Bản tin nhanh tối nay đến đây là hết. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi.